Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã trả lời cử tri quận Hoàn Kiếm về những vấn đề liên quan đến người dân khu vực bãi rác Nam Sơn.
Người đứng đầu chính quyền thủ đô đã bày tỏ cảm thông và cho biết thành phố luôn luôn đồng cảm.
Chia sẻ với người dân sống chung quanh bãi rác Nam Sơn vì họ có những thiệt thòi về môi trường và chất lượng sống.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, cử tri đề nghị thành phố cần giải quyết sớm bức xúc của người dân.
Để từ đó đưa rác thải ra khỏi nội thành càng sớm càng tốt.
Về vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Thành phố sẽ kiên trì đối thoại với người dân để sự việc được giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Vấn đề vướng mắc hiện nay đối với người dân thuộc diện di rời thực hiện dự án liên quan đến bãi rác Nam Sơn.
Đó là hạn định nguồn gốc đất và diện tích đất được bồi thường giải phóng mặt bằng.
Có những cơ chế chính sách nào mà tốt nhất cho người dân là chúng tôi sẽ áp dụng.
Để làm sao mà đảm bảo cái hài hòa được cái lợi ích của người dân nhất.
Ngoài cái việc chính sách ra.
Chúng tôi cũng luôn luôn đồng cảm và chia sẻ với những người dân ở xung quanh bãi rác.
Là họ cũng có cái chịu thiệt thòi về môi trường để gánh vác chung cho cái đảm bảo cái môi trường chung của toàn thành phố.
Thế cho nên là thành phố thì cũng không có hẹp hòi gì trong vấn đề chính sách này.
Nhưng mà bởi vì nó có những cái quy định của pháp luật mà bây giờ cần phải có những cái cấp cao hơn quyết định.
Thì mới đảm bảo được cái sự đúng đắn trong cái quá trình điều hành.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Giải pháp căn cơ xử lý rác thải trên địa bàn đã được tính toán từ nhiều năm nay.
Do vậy, thành phố đang xây dựng các nhà máy xử lý rác thải hiện đại.
Trong đó có các nhà máy làm điện từ rác thải.
Và sau khi đối thoại với lãnh đạo thành phố Hà Nội thì vào chiều nay.
Người dân hai xã Hồng Kỳ và Nam Sơn đã dỡ bỏ lều bạt để thông xe chở rác vào khu vực xử lý bình thường.